Hệ thống này có thể cung cấp đầy đủ thông tin cho hành khách đi tàu bằng các phương thức khác nhau như hòm thư điện tử, trên website bán vé, ứng dụng smartphone hay qua tin nhắn SMS.
Thông qua những kênh này, hành khách có thể cập nhật thời gian tàu xuất phát, sự cố phát sinh trong quá trình di chuyển, v.v.
Ứng dụng này không chỉ cho phép hành khách đặt mua vé mà còn lưu trữ lịch sử mua vé tàu và nhận được các ưu đãi, dịch vụ chăm sóc khách hàng của ngành đường sắt.
Bên cạnh đó, để tạo thuận lợi cho khách hàng dịp Tết, hàng loạt kiosk in vé tự động sẽ được đưa vào sử dụng từ ngày 15 tháng 1 tới tại các ga có lượng hành khách đông như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Lào Cai, Hải Phòng.
Các kiosk này sẽ giúp hành khách chủ động tra cứu thông tin giờ tàu, giá vé, mã đặt chỗ, mua vé online.
Tại Hà Nội, hai hầm chui tại nút giao thông Thanh Xuân và Trung Hòa đang thi công những hạng mục cuối cùng để chính thức đưa vào khai thác vào ngày 8 tháng 1 tới.
Hầm chui nút giao Trung Hòa, quận Cầu Giấy với chiều dài gần 700 m theo hướng đại lộ Thăng Long, Trần Duy Hưng và ngược lại, với tổng mức đầu tư là 1.087 tỷ đồng, có 3 làn xe cơ giới, rộng 3,5 m một làn.
Đây được coi là hầm lớn nhất và hiện đại nhất thủ đô. Sau 11 tháng khẩn trương thi công, đến nay hầm chui này đã hoàn thành, vượt tiến độ 7 tháng so với kế hoạch đã đề ra.
Hầm chui Thanh Xuân tại ngã tư Nguyễn Trãi Khuất Duy Tiến với chiều dài là 980 m, có tổng mức đầu tư là 551 tỷ đồng. Đây là công trình hầm cơ giới được triển khai thi công song song với hai tuyến trên cao, một đường sắt, một đường dành cho ô tô, kết hợp với tuyến đường mặt đất và hầm tạo thành nút giao thông 4 tầng đầu tiên ở Việt Nam.
Đến nay, số lượng xe quá tải trên cả nước đã giảm được 91,5%. Đây là con số thống kê mới nhất về tình hình kiểm soát tải trọng phương tiện trong năm.
2015 của Tổng cục Đường bộ Việt Nam. Năm 2015, công tác chỉ đạo điều hành, xử lý xe quá tải được thực hiện quyết liệt trên toàn quốc. Các doanh nghiệp vận tải, chủ hàng, chủ xe, lái xe chấp hành quy định về vận tải đường bộ. Tình trạng xe ô tô chở hàng quá tải đã giảm hẳn.
Tính từ ngày 1 tháng 1 năm 2015 đến ngày 15 tháng 12 năm 2015, các trạm kiểm tra tải trọng xe trong cả nước và thanh tra các sở giao thông vận tải sử dụng cân xách tay đã kiểm tra.
Phát hiện 50.863 xe vi phạm, trong đó 2.367 xe vi phạm về kích thước thùng hàng, tước 20.289 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước 345 tỷ đồng.
Trên phạm vi toàn quốc không còn tình trạng xe quá tải lưu thông đường dài Bắc Nam, chỉ còn khoảng 1% xe quá tải lưu thông trong phạm vi vùng qua các tỉnh lân cận, không còn xe vi phạm chở hàng quá tải trên 300%, chủ yếu mức quá tải từ 20% đến 50%.
Mức quá tải trên 50%, trên 100% không đáng kể. Tổng thể số lượng xe quá tải đã giảm khoảng.
91,5%. Năm 2015, tỉnh Quảng Ngãi đã không thực hiện được mục tiêu giảm tai nạn giao thông khi số vụ tai nạn, số người chết và số người bị thương đều tăng.
Chính vì vậy, ngay trong thời điểm đầu năm 2016, tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các biện pháp với quyết tâm kéo giảm tai nạn giao thông trong năm an toàn giao thông 2016 này.
Năm 2015, tỉnh Quảng Ngãi đã nỗ lực vào cuộc, triển khai rất nhiều giải pháp để kéo giảm tai nạn giao thông.
Phấn đấu thực hiện đạt chỉ tiêu giảm 5% số vụ tai nạn giao thông, số người chết và số người bị thương.
Tuy nhiên, mục tiêu này đã không thực hiện được khi tình hình tai nạn giao thông tăng ở cả ba tiêu chí.
Cụ thể trong năm 2015, địa bàn tỉnh xảy ra 139 vụ tai nạn giao thông, làm chết 143 người, bị thương 66 người.
So với cùng kỳ năm 2014 thì tai nạn giao thông.

Trước diễn biến phức tạp này, Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi đã có chỉ đạo các cơ quan thành viên.
Ban an toàn giao thông các huyện, thành phố tập trung huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Để dồn sức kéo giảm tai nạn giao thông ngay từ những ngày đầu năm 2016. Là tiếp tục siết chặt quản lý kinh doanh vận tải, tăng cường mạnh các biện pháp tuần tra, kiểm soát.

Đặc biệt là siết chặt kinh doanh vận tải khách, vận tải hàng hóa.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đang huy động tối đa lực lượng.
Tiếp tục kiểm soát chặt giao thông ngay từ đầu năm 2024.
Thì lực lượng thanh tra giao thông chúng tôi sẽ tập trung phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Và các lực lượng chức năng để chúng tôi tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động bằng nhiều hình thức để cho người dân và các lái xe, chủ xe nắm và chấp hành.
Bên cạnh đó, chúng tôi sẽ tổ chức.
Cam kết đề nghị các nhà thầu chấp hành đúng các quy định của nhà nước.
Trong lĩnh vực giao thông vận tải để hạn chế tối đa cái hành vi vi phạm về quá tải.
Các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Để chủ động kiểm soát trật tự an toàn giao thông trong năm 2000.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tăng cường bố trí lực lượng chốt chặn.
Trên các tuyến giao thông trọng điểm có mật độ phương tiện lưu thông đông.
Nhất là tuyến quốc lộ 1 và các đoạn tuyến phức tạp về giao thông.
Để lập lại trật tự an toàn giao thông, hạn chế tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông chú trọng kiểm soát tốc độ.
Xử lý nghiêm lái xe sử dụng rượu bia, thanh niên tụ tập đua xe lạng lách trên đường.
Tập trung xử lý, dùng các phương tiện nghiệp vụ để mà ghi hình xử lý.
Cố gắng là tập trung xử lý nguội có hiệu quả hơn.
Thì sẽ nâng cao cái tinh thần ý thức của người dân tham gia giao thông.
Mục tiêu giảm tai nạn giao thông trong năm 2015 như đã đề ra ban đầu.
Là giảm 5% của Quảng Ngãi đã không thực hiện được.
Bước sang năm 2016, tỉnh Quảng Ngãi phấn đấu sẽ kéo giảm được tai nạn giao thông.
Trong đó, nhiệm vụ trước mắt là tập trung cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ tốt công tác vận tải khách dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân.
Để giảm tai nạn ngay từ những tháng đầu của năm 2000.
Trên quốc lộ 1A, đoạn qua huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
dự án bắt đầu được đưa vào sử dụng từ tháng một năm hai nghìn mười sáu